Luận điều tra và toàn bộ hồ sơ với hơn 300.000 bút lục đến Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố để đề nghị truy tố 254 bị can về 11 tội danh liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm. 254 bị can bị đề nghị truy tố trong 11 tội danh gồm đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác, sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng cho phần mềm sử dụng vào mục đích trái pháp luật, xâm phạm trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, tham ô tài sản.
Trong đó có các bị can là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam như Trần Kỳ Hình, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Nguyễn Vũ Hải, Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới, Đỗ Trung Học, nguyên trưởng phòng tàu sông, Bùi Quốc Hưng, trưởng phòng tàu sông, cùng nhiều giám đốc, phó giám đốc các chi cục, trung tâm đăng kiểm trên địa bàn cả nước, đồng thời thu hồi, tạm giữ.
Và các bị can giao nộp khắc phục tổng cộng hơn 43 tỷ đồng và 118.800 đô la Mỹ cùng nhiều tài sản có liên quan khác. Các bị can thuộc phòng kiểm định xe cơ giới, phòng tàu sông, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, nhận tiền hối lộ từ các trung tâm, chi cục đăng kiểm để bỏ qua các lỗi, thiếu sót về pháp lý, điều kiện hoạt động, đầu tư mua sắm, nhân sự đăng kiểm viên.
Qua đó đã tạo điều kiện các trung tâm chi cục đăng kiểm đưa ra các chủ trương nhận tiền hối lộ của chủ phương tiện, đối tượng môi giới để có ý bỏ qua lỗi kỹ thuật của hàng chục ngàn phương tiện nhằm thu lợi bất chính và chung chi lên Cục Đăng kiểm Việt Nam theo chủ trương chung mà các bị can là lãnh đạo cục, lãnh đạo phòng đã đặt ra.
sau hai ngày xét xử và gần bốn ngày nghị án chiều ngày hai mươi sáu tháng ba tòa án nhân dân tỉnh an giang đã tuyên án sơ thẩm đối với bị cáo ngô phú cường
An Giang đã tuyên án sơ thẩm đối với bị cáo Ngô Phú Cường, trú tại thành phố Long Xuyên về tội trốn thuế và rửa tiền.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến năm 2017, Ngô Phú Cường đã thành lập và trực tiếp điều hành hoạt động 4 công ty và một chi nhánh trụ sở đóng trên địa bàn An Giang và Đồng Tháp để mua bán cát.
Từ năm 2014 đến năm 2019, Cường mua cát khai thác lậu tại Đồng Tháp và An Giang rồi bán đi các tỉnh thành.
Việc thanh toán tiền mua bán cát được xác định là trên 84 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bị cáo không xuất hóa đơn và kê khai thuế không đúng doanh thu bán, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 8,5 tỷ đồng.
Qua điều tra xác định, các bị cáo còn sử dụng nguồn tiền trốn thuế để mua đất có diện tích gần ba m hai.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Phú Cường nộp phạt số tiền 4,5 tỷ đồng xung vào ngân sách nhà nước về hành vi trốn thuế, 3 năm tù về tội rửa tiền.
Phạt bổ sung bị cáo 100 triệu đồng xung vào ngân sách nhà nước, đồng thời tịch thu số tiền gần 8,5 tỷ đồng mà các bị cáo gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã cảnh báo tình trạng lừa đảo khi tham gia mô hình kinh doanh dropshipping.
Đây là hình thức bán lẻ mà người bán không cần lưu trữ sản phẩm của mình trong kho.
thay vào đó người bán không cần lưu trữ sản phẩm của mình trong kho

Và mới đây đã có thêm một nạn nhân bị chiếm đoạt 12 tỷ đồng khi tham gia mô hình kinh doanh dropshipping qua ứng dụng Supply Helper.
Thấy lợi nhuận, nạn nhân đã tải ứng dụng này để kinh doanh.
Khi khách hàng đặt hàng, nạn nhân phải gửi lệnh thanh toán bằng đô la Mỹ trên ứng dụng và quy đổi thành tiền Việt Nam để chuyển cho các đối tượng.
Sau khi khách hàng nhận được hàng, nạn nhân sẽ nhận lại được.
Tiền gốc và 18% tiền lãi.
Đơn hàng đầu tiên nhận được đầy đủ tiền hàng và lãi.
Chị tiếp tục đặt 46 đơn hàng, rút được tiền của một số đơn hàng.
Sau khi số tiền nạp mua đơn hàng là 12 tỷ đồng, các đối tượng đã chặn liên lạc với chị và không cho rút tiền.
Lúc này nạn nhân mới biết mình bị lừa và đến cơ quan công an trình báo.
Qua vụ việc trên, Công an tp Hà Nội khuyến cáo người bán hàng online thận trọng.
Xác minh kỹ thông tin khi tham gia mô hình kinh doanh dropshipping và thực hiện giao dịch chuyển tiền.
Thận trọng khi đứng trước cơ hội nhận được lợi nhuận lớn nhờ vào các ứng dụng kinh doanh trực tuyến.
Khi gặp các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân cần liên hệ cơ quan công an để giải quyết kịp thời vụ việc theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình hình lừa đảo trực tuyến đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Đáng chú ý, theo thông tin từ Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Mục tiêu mà các đối tượng lừa đảo hướng đến hiện đang có sự dịch chuyển mạnh.
Về nhóm người cao tuổi, trẻ em.
Và người có thu nhập thấp. Theo đó, việc còn thiếu kỹ năng về công nghệ.
Dễ bị thuyết phục và tài chính có sẵn là những lý do khiến người cao tuổi.
Đang trở thành mục tiêu của tội phạm mạng.
Vì vậy, việc bảo vệ người cao tuổi trên không gian mạng trước làn sóng lừa đảo trực tuyến.
Đang là vấn đề cần được quan tâm.
Đã không ít lần bị các đối tượng lạ gọi điện đến dẫn dụ.
Nhưng bà Đỗ Thị Thìn đều nâng cao tinh thần cảnh giác.
Lúc thì chúng gọi đề nghị bán sim giá cao kèm quà tặng.
Lúc lại giới thiệu gói bảo hiểm, khi lại báo con trai vay tiền yêu cầu trả gấp.
Các thủ đoạn liên tục thay đổi nhưng nhờ được tuyên truyền phổ biến.
Nên bà chưa lần nào bị sa bẫy các đối tượng lừa đảo.
Khu dân cư đến họp thì là tuyên truyền, bên công an cũng nói là bây giờ là lừa đảo nhiều cho nên là toàn dân là nêu cao cảnh giác. Đấy cho nên là cô cũng cứ thế mà cô làm thôi. Dân thì nếu mà không có hiểu biết gì mà không có lực lượng tuyên truyền thì như cô xem có mắc không, mắc quá thì chị không mắc. Ví dụ như là những các cái cuộc điện thoại gọi đến thì cũng tuyên truyền đến, nhất là các cụ cao tuổi.
Là phải cảnh giác và cũng vận động các cái hộ gia đình là nhờ con cháu là giúp đỡ các cụ về các cái thông tin đại chúng.
Để mình ngăn chặn được các cái hành vi tức là bị lừa đảo.
Sau đại dịch Covid-19, người cao tuổi cũng đã nhanh.
Nhanh chóng tiếp cận công nghệ, thường xuyên giao tiếp mua sắm qua mạng.
Song do còn ít kinh nghiệm và thiếu kỹ năng về công nghệ, khả năng nhận diện lừa đảo còn hạn chế.
Nên các đối tượng lừa đảo tập trung chuyển hướng vào nhóm đối tượng này.
Vì vậy, việc cập nhật, phổ biến, nâng cao nhận thức cho người cao tuổi.
Về cách thức nhận diện hình thức lừa đảo trực tuyến.
Tự bảo vệ mình trên không gian mạng là một nhiệm vụ quan trọng và thường xuyên.
Công an phường đã tiến hành là tuyên truyền.
Một là qua các thông tin đại chúng của Ủy ban phường để tuyên truyền đến toàn thể người dân.
Và ngoài ra nữa thì lực lượng công an phường cùng với lại tất cả các tổ dân phố.
Đã có trên các không gian Zalo, Facebook.
Đó là tuyên truyền thường xuyên, liên tục để cập nhật đối với mọi người dân trên địa bàn.
Và đặc biệt là đối với những người cao tuổi.
Vì người cao tuổi thường thường là sử dụng những cái hệ thống về điện thoại thông minh.
Hoặc là những cái trang mạng khác nắm bắt cũng chưa được.
Sau khi biết mình bị lừa, các nạn nhân thường cảm thấy tiêu cực, xấu hổ, chán nản.
Nên càng giấu việc bị lừa.
Do đó trong gia đình, các thành viên trẻ tuổi nên dành thời gian quan tâm đến người cao tuổi.
Để nhận ra những yếu tố bất thường.
Từ đó kịp thời hỗ trợ, giúp đỡ người cao tuổi xử lý các tình huống trên không gian mạng. Bản thân những chúng ta, những người trẻ hơn trong gia đình thì cũng nên có những cái chia sẻ hoặc là kể những câu chuyện về những cái vụ lừa đảo để cha mẹ của mình, những người cao tuổi người ta có thêm những thông tin. Cái thứ hai thì nó phụ thuộc vào từng người, cho nên là nếu mà các cái thông tin.
cực kỳ là tốt gần như là
những cái dự án của cô đông trước đây triển khai
là tám mươi khách hàng mua nhà của cô đông
Lức Long Thành, đoạn nút giao Thành phố Hồ Chí Minh Long An rộn ràng máy móc thi công trở lại.
vai của họ cũng rất là cao lên tới bảy mươi
luôn thì với cái thị trường
Thi công xuyên suốt để hoàn thiện hai nút giao này. Nhiều cây số mặt đường đã được thảm nhựa thẳng băng, êm ái. Ngoài các gói thầu đang thi công, chủ đầu tư.
có những ngân hàng mà cố định
lãi xuất ba năm thậm chí năm năm

giao động từ sáu ba đến bảy năm
thì những cái đối tượng
Khách hàng dần quay trở lại. Sau một thời gian tìm hiểu nhiều.
mua theo cái hình thức vai này rất là nhiều
Hợp chỉ khoảng 2 tỷ đồng một căn mà còn nhờ vào chính sách thanh toán thuận lợi mà những.
chỉ có một cái nhược điểm là cái bốn tích lĩ ban đầu

Lệ vay của họ cũng rất là cao, lên tới 70% luôn. Thì với cái thị trường hiện tại lãi suất đang rất là tốt. Có những ngân hàng mà cố định lãi suất 3 năm, thậm chí 5 năm với cái mức lãi suất nó rất là phù hợp.

Tại một số sàn giao dịch bất động sản.
Tỷ lệ giao dịch thành công đã tốt hơn từ cuối.
Năm ngoái, ngay sau Tết, nhiều sàn.
Đã nhanh chóng hoạt động trở lại và cũng có khách.
Chốt hàng. Ngoài yếu tố lãi suất tốt.
Từ phía các ngân hàng, các chính sách luật lệ.
Mới được ban hành đang dần có độ ngấm.
Vào cuộc sống, trong đó có luật đất đai.
Luật nhà ở, luật kinh doanh bất động sản.
Sửa đổi được thông qua và đang dần hướng dẫn.
Triển khai là yếu tố quan trọng khiến.
Thị trường bất động sản phục hồi nhanh chóng.
Hàng hiện nay thì họ có thể là.
Họ lo lắng về.
Những cái khoản thu nhập đó là.
Họ mong muốn có những chính sách phù hợp.
Những chính sách kéo dài, những chính sách.
Mà thanh toán ít nhưng mà lại nhận nhà.
Nhanh thì các chủ đầu tư muốn.
Tiếp cận được những cái khách hàng đó.
Muốn bán được hàng của mình thì chủ tư.
Bắt buộc phải có những cái.
Chính sách nó phù hợp với khách hàng. Đúng là.
Thời điểm này thì gần như là.
Chủ tư đang hỗ trợ.
Nhiều cái chính sách nhất từ trước đến nay.
Bây giờ có những chủ đầu tư người ta đã.
Chốt với khách hàng là phương án là.
Cố định lãi suất trong.
Thời hạn rất là dài 10, 15 năm.
Nếu mà lãi suất ngân hàng mà vượt hơn như thế.
Thì chủ đầu tư người ta sẽ chi trả cho.
Và đó là một cái tôi nghĩ là.
Một cái chính sách rất là bom tấn.
Của thị trường để cho các.
Người mua nhà và các nhà.
Tư có thể hoàn toàn chủ động.
Với cái việc mà khoản tiền đầu tư.
Những cái khoản tiền mua nhà của mình.
Với nhiều thông tin về các chuyển biến tích cực.
Chuyên gia dự báo năm 2024.
Sẽ là thời kỳ khởi sắc của bất động sản.
Nhờ vào đòn bẩy tổng lực từ nhiều yếu tố.
Như lãi suất giảm, pháp lý thông thoáng.
Và đặc biệt là cú hích từ các chính sách.
Kích cầu chưa từng có tiền lệ của.
Các chủ đầu tư.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ đẩy nhanh tiến độ.
Án trên địa bàn trong năm nay.
Đặc biệt là tập trung tổng lực.
Vào 12 dự án trọng điểm thuộc diện.
Ban chỉ đạo theo dõi.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo kết luận.
Của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Phan Văn Mãi về kế hoạch triển khai.
Thực hiện các công trình, dự án trọng điểm.
Trên địa bàn thành phố theo quy trình rút gọn.
Và kiến nghị Trung ương bố trí nguồn vốn kịp thời.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Giao các cơ quan chủ quản.
Chủ đầu tư quán triệt nghiêm túc xây dựng.
Kế hoạch triển khai đầu tư xây dựng.
Và giải ngân vốn đầu tư công.
Để đảm bảo tỷ lệ giải ngân vốn cả năm.
Đạt trên 95% theo như cam kết.
Và kế hoạch đã đề ra.
Đối với các dự án đã được cấp.
Có thẩm quyền quyết định đầu tư.
Chủ đầu tư phải tổ chức thực hiện.
Hoàn tất công tác lựa chọn nhà thầu thi công.
Đảm bảo khởi công dự án.
Trong quý 1 năm 2024, đồng thời phối hợp chặt chẽ với Ban Bồi thường giải phóng mặt bằng các quận huyện và thành phố Thủ Đức thực hiện giao ranh cắm mốc theo quy.
Trước khi triển khai công tác bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư.
Trong quá trình thực hiện nếu có phát sinh khó khăn vướng mắt.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị.
Tổng hợp báo cáo.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Xem xét chỉ đạo.
Tại hội nghị kết nối xây dựng chuỗi cung ứng bền vững.
Nâng cao chất lượng hàng Việt.
Do Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ký kết biên bản ghi nhớ.
Cùng 6 đối tác kinh doanh các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu. Theo đó, Sài Gòn Co-op ký kết với 6 doanh nghiệp.
Và hợp tác xã. Anh Hoàng Thi.
Sang Hà cung cấp thịt gia súc.
Thịt gia cầm.
Hợp tác xã sản xuất rau an toàn Nhuận Đức.
Công ty Xuân Thái Thịnh cung cấp rau củ quả.
Hợp tác xã Tân Mỹ cung cấp trái cây.
Hiện các đối tác này cung ứng.
Từ trung bình 500 tấn hàng hóa mỗi tháng.
Đến các hệ thống phân phối của Sài Gòn Co-op.
Sài Gòn Co-op và các đơn vị này.
Cam kết cùng nhau xây dựng.
Chuỗi cung ứng xanh bền vững.
Phục vụ người tiêu dùng.
Đảm bảo lợi ích về sức khỏe người tiêu dùng.
Hiệu quả sản xuất, kinh doanh, bình ổn thị trường.
Góp phần nâng cao hiệu quả cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Việc hợp tác này nhằm kết nối.
Hỗ trợ phát triển thị trường cho hàng hóa sản xuất.
Trong nước, sản phẩm đặc sắc của thành phố Hồ Chí Minh.
Cạnh tranh với hàng nhập khẩu.
Và định hướng xuất khẩu.
Tạo điều kiện thuận lợi để Sài Gòn Co-op.
Và các đối tác kinh doanh kết nối trực tiếp.
Nhanh chóng, kịp thời chia sẻ thông tin thị trường.
Kinh nghiệm phát triển kênh phân phối.
Thông tin quy chuẩn để đưa hàng hóa vào kinh doanh.
Trong các hệ thống phân phối của Sài Gòn Co-op.
Sài Gòn Co-op tiếp tục khai thác triệt để cầu nối xuất khẩu.
Là đối tác chiến lược NTUC FairPrice, Singapore.
Để đưa các mặt hàng sản xuất trong nước.
Ra thị trường quốc tế.
Trong năm 2023, Sài Gòn Co-op xuất khẩu.
Các mặt hàng nông sản, thủy hải sản.
Của Việt Nam sang thị trường Singapore.
Với tổng giá trị xuất khẩu đạt gần 90 tỷ đồng.
Thông qua đối tác chiến lược NTUC FairPrice.
Những món quà lưu niệm, những món ăn.
Những đặc sản địa phương, tất cả đã được đưa đến du khách.
Tại một không gian mở bên biển Nha Trang vào ban đêm.
Và cách đây một tháng, tỉnh Khánh Hòa đã mở.
Một khu chợ đêm và đây cũng là bước khởi động.
Cho lộ trình thực hiện đề án phát triển kinh tế ban đêm.
Tại tỉnh Khánh Hòa đến năm hai nghìn.
Và thêm một chợ đêm được mở ra, tăng thêm nhiều sức hút.
Cho thành phố du lịch Nha Trang, Khánh Hòa.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Khu chợ đêm này được khai trương cuối tháng 1 vừa qua.
Tại một công viên bên biển Nha Trang.
Những gì đang có ở đây chỉ là khởi đầu.
Nhưng cũng đã định hình được một khu chợ đêm.
Mời gọi du khách vì nhiều lẽ.
Có người bước chân vào khu chợ khi nghe.
Giai điệu thân quen của nhóm nhạc này.
Nang tu lam.
Có người muốn vào chợ đêm để hòa trong điệu nhảy sạp.
Mà hiếm khi được nhìn thấy giữa đô thị.
Nhưng hấp dẫn hơn cả.
Chính là những gian hàng đang chế biến các món ăn.
Phần lớn các món ăn lại đang được giới trẻ ưa thích.
Hải sản vốn là thế mạnh trong ẩm thực Khánh Hòa.
Cũng chính là những món ăn hiện diện nhiều nhất.
Trong các quầy ẩm thực tại khu chợ đêm.
Nha Trang có nhiều hải sản ngon.
Từ khi chợ đêm này mở ra.
Tôi có thể lựa chọn những món ăn hải sản ưa thích.
Hải sản khá rẻ nên có nhiều người ăn.
Ở đây lại có biểu diễn âm nhạc, rất thú vị.
Có nhiều lựa chọn dành cho du khách.
Hơn nữa giá bán lại khá phù hợp.
Đó là lý do để khu chợ đêm trở thành điểm đến của du khách.
Đặc biệt, chợ đêm ở Nha Trang dễ tăng thêm sức hút.
Một khi nằm ở vị trí bên biển.
Thưởng thức những món ăn và ngắm biển ban đêm.
Với nhiều du khách là trải nghiệm thú vị.
Có điểm để cho người dân Khánh Hòa họ cũng lui tới.
Ví dụ như được gần biển mà được ngồi ăn chơi.
Nó cũng vui.
Doanh nghiệp hộ kinh doanh đã mang đến cho 65 gian hàng này.
Những sản phẩm khá phù hợp với phần đông du khách.
Tham gia kinh doanh ở chợ đêm, các doanh nghiệp, các hộ kinh doanh.
Được hỗ trợ về nhiều mặt nên đã an tâm đầu tư.
Tìm cách nâng tầm chất lượng sản phẩm cũng như cung cách phục vụ.
Tạo dựng uy tín cho gian hàng của chính mình.
Cũng hỗ trợ cho các doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Tham gia vào để kinh doanh tại chợ đêm.
Trong đó là có.
Phần là kinh phí của nhà nước.
Cũng để hỗ trợ những cái.
Cái chi phí ban đầu.
Mới đây, cơ quan chức năng ở tỉnh Khánh Hòa.
Tiếp tục khảo sát lựa chọn vị trí.
Để trong những tháng tới mở thêm các khu chợ đêm.
nhằm phục vụ nhu cầu giải trí mua sắm của du khách.
Hướng phát triển chợ đêm tại thành phố du lịch Nha Trang.
Là đa dạng các sản phẩm, dịch vụ.
Đặc biệt chú ý đến các sản phẩm đặc trưng.
Từng bước định hình chợ đêm đúng nghĩa là nơi.
Để du khách khám phá cuộc sống.
Văn hóa của vùng đất.